Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế Yukiya Amano vừa đưa ra lời cảnh báo nguy cơ cao các phần tử khủng bố có thể tấn công hạt nhân ở mọi nơi trên toàn thế giới.
Tại hội nghị cấp bộ trưởng thảo luận các biện pháp ngăn chặn việc lạm dụng nguyên liệu phóng xạ cũng như phát hiện sớm, phòng ngừa các vụ tấn công nhằm vào các cơ sở hạt nhân. The IAEA General Conference in Vienna voted down Europe's resolution targeting the Israeli nuclear capabilities.
Tổng Giám đốc IAEA Yukiya Amazo nhấn mạnh, đảm bảo an ninh hạt nhân hiệu quả là hết sức quan trọng đối với tất cả các quốc gia, bởi các phần tử khủng bố và tội phạm sẽ tìm cách lợi dụng mọi kẽ hở trong hệ thống an ninh hạt nhân toàn cầu.
IAEA đã hỗ trợ các nước tăng cường đầu tư cho lĩnh vực an ninh hạt nhân và tăng cường nhân lực với hơn 10.000 cảnh sát, lính biên phòng và các chuyên gia khác được đào tạo trong suốt 6 năm qua.
IAEA cũng đã cung cấp cho nhiều quốc gia hơn 3.000 thiết bị phát hiện nguyên liệu.
Năm nay, cơ quan này đã cung cấp thiết bị phát hiện phóng xạ và hỗ trợ khác cho Brazil trong thời gian diễn ra Olympic và Paralympic tại Rio de Janeiro.